các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Được biết khoảng 9 giờ 10 phút ngày 3 tháng 4, 23 học sinh lớp 4 trường tiểu học và trung học cơ sở huyện Cam Lộ xuất hiện triệu chứng đau bụng, buồn nôn, đau đầu, khó thở.
Các em học sinh được đưa đến trung tâm y tế huyện Cam Lộ để thăm khám.
Sau đó, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Quảng Trị cử cán bộ phối hợp cùng đơn vị liên quan lấy mẫu nước gửi đi kiểm nghiệm.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Cam Lộ cho biết, ngay khi nhận được thông tin đã trực tiếp có mặt để chỉ đạo lực lượng chức năng tìm hiểu nguyên nhân.
Đồng thời yêu cầu trung tâm y tế tập trung thăm khám, điều trị cho các em.
Trong 23 học sinh vào trung tâm y tế thăm khám, có 19 em được về nhà vào sáng hôm sau, còn 4 em vẫn mệt nên tiếp tục ở lại thêm một ngày để theo dõi.
Hiện sức khỏe tất cả các em ổn định, bình thường.
Huyện chỉ đạo các đơn vị động viên gia đình và các em để ổn định tâm lý.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Cam Lộ, qua nắm bắt ban đầu, nghi ngờ một em học sinh bỏ đồ chơi dạng slime vào bình nước uống.
Lúc ra chơi giữa giờ, các em khác đã uống nước. Sau đó khoảng 10 phút thì xuất hiện các biểu hiện ngộ độc.
Tuy nhiên, để khẳng định nguyên nhân cuối cùng, cần có kết quả từ Viện Pasteur Nha Trang.
Liên quan đến vụ bé trai 1 tuổi bị chấn thương não ở trường mầm non Sơn Ca, sáng 8 tháng 4, ông Nguyễn Hồng Giang,
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Trường Sinh, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La cho biết, Công an thành phố Sơn La đang điều tra nguyên nhân vụ việc.
Cụ thể, vụ việc xảy ra ở trường mầm non Dân Lập, hiện Công an thành phố Sơn La đang phối hợp cùng công an phường xác minh nguyên nhân.
Theo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La, chiều ngày 3 tháng 4, đơn vị tiếp nhận cấp cứu cháu PHD 12 tháng tuổi ở phường Triềng Sinh trong tình trạng nguy kịch, bất tỉnh.
Qua chụp chiếu phát hiện cháu bị tụ máu dưới màng cứng, chấn thương vùng não.
Ngay sau đó, các bác sĩ đã tiến hành phẫu thuật cấp cứu để cho bé thoát khỏi cơn nguy kịch.
Phụ huynh của cháu D thông tin, sau khi được các bác sĩ điều trị, cháu đã qua cơn nguy kịch, sức khỏe đang tiến triển tốt, gia đình đang phối hợp cùng cơ quan công an và nhà trường để giải quyết vụ việc.
Những tai nạn xảy ra trong trường mầm non, điểm trông giữ trẻ khiến các cháu gặp chấn thương, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe và tính mạng là hồi chuông cảnh báo về sự an toàn của trẻ tại các trường mầm non đang ở tình trạng báo động. Ung thư phổi giai đoạn đầu thường không gây triệu chứng rõ ràng, khi bệnh tiến triển nặng.
Tùy thuộc vào vị trí, kích thước, độ xâm lấn của khối u mà xuất hiện dấu hiệu cụ thể, như người bệnh sau đây xuất hiện tình trạng đau bả vai trái suốt 3 năm, đi khám phát hiện mắc ung thư phổi.
Bệnh nhân nữ 34 tuổi đi khám vì đau bả vai trái khoảng 3 năm, đau âm ỉ, uống thuốc giảm đau lúc đầu đỡ, về sau không đỡ đau nên đã đến Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương để thăm khám.
Sau khi tiếp nhận, các bác sĩ tư vấn chụp cắt lớp vi tính phổi thì phát hiện khối u thùy trên phổi trái rất to, kích thước 9 x 12 cm.
Bác sĩ sinh thiết kết quả trả về kết luận là bệnh nhân mắc ung thư phổi, u ác.
Khai thác tiền sử bản thân và bố mẹ không ai mắc ung thư, nhưng chồng bệnh nhân nghiện thuốc lá gần 20 năm nay, bác sĩ nghi ngờ bệnh nhân hút thuốc lá thụ động vì vấn đề này đã được giới y học ghi nhận.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ Tần A Pao, Phó trưởng khoa ung biếu, Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương cho biết.

Bác sĩ khuyến cáo mọi người dân hãy bỏ thuốc lá càng sớm càng tốt để bảo vệ sức khỏe của bản thân cũng như mọi thành viên trong gia đình.
Đặc biệt, khi có dấu hiệu bất thường như đau, ho kéo dài dùng thuốc không đỡ, cần đến ngay cơ sở y tế thăm khám và kiểm tra sức khỏe.
Tiền sản giật là một trong những biến chứng nguy hiểm nhất trong thai kỳ, có thể dẫn đến sinh non, thậm chí tử vong cho cả mẹ và bé.
Mới đây, các bác sĩ Bệnh viện Phụ sản Hà Nội đã mổ lấy thai, thành công đưa em bé nặng 2 kg chào đời khỏe mạnh, hồng hào từ một sản phụ bị tiền sản giật nặng.
Sản phụ TTH 45 tuổi, mang thai lần 3 đến khám tại Bệnh viện Phụ sản Hà Nội khi thai được 34 tuần 2 ngày.
Chị Hát có những triệu chứng như đau đầu nhiều, nhìn mờ, đau tức thượng vị, huyết áp cao, phủ toàn thân.
Xét nghiệm cho thấy protein niệu 1,67 gram trên lít.
Các bác sĩ đánh giá đây là một ca tiền sản giật có dấu hiệu nặng.
Nên đã chỉ định cho bệnh nhân dùng thuốc hạ huyết áp, thuốc an thần, truyền magie sulfat theo đúng phác đồ điều trị.
Sau 1 giờ sản phụ tỉnh nhưng vẫn đau đầu nhiều, huyết áp vẫn tăng.
Nhận thấy đây là trường hợp tiền sản giật nặng, cách điều trị tốt nhất lúc này là mổ lấy thai để đảm bảo an toàn cả tính mạng cho sản phụ và thai nhi.
Sau khi hội trần, các bác sĩ đã quyết định mổ lấy thai, thành công đưa em bé nặng 2 kg chào đời khỏe mạnh hồng hào.
Sau phẫu thuật, sản phụ được theo dõi sát sao, hiện tại sức khỏe cả mẹ và bé đều tốt. Chia sẻ về tiền sản giật, tiến sĩ bác sĩ Đinh Thúy Linh, giám đốc Trung tâm Sàng lọc, Chẩn đoán trước sinh và sơ sinh, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội cho biết. Về bệnh lý tiền sản giật thì có lẽ cái câu hỏi này là câu hỏi mà rất nhiều các thai phụ cũng
chia sẻ về tiền sản dật tiến sĩ bác sĩ đinh thúy linh giám đốc trung tâm sàng lọc trần đoán chức sinh và sơ sinh bệnh viện phụ sản hà nội cho biết
Sau đó 2 ngày, anh PDK, chồng chị T cũng nhập viện với tình trạng đa vết thương phức tạp hai cẳng chân do khỉ cắn khi cố gắng đưa con khỉ vào chuồng.
Anh Ca cũng được phẫu thuật cắt lọc, xử trí và khâu thưa vết thương. Hiện tại, cả hai vợ chồng đang được theo dõi và chăm sóc vết thương tại Trung tâm Chấn thương Chỉnh hình bỏng.
Theo chia sẻ của vợ chồng chị T, con khỉ được họ nhận nuôi gần 10 năm từ một cặp vợ chồng người nước ngoài.
Trước đó, chú khỉ bị chó cắn gây hoại tử hai chân trước và được bác sĩ thú y phẫu thuật cắt bỏ.
Tuy nhiên thời gian gần đây, khỉ sổng ra ngoài khoảng một tuần và được bắt về cho vào lại chuồng. Từ đó khỉ trở nên hung dữ và tấn công vợ chồng chị.
Theo các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa, thế giới đã ghi nhận rất nhiều trường hợp khỉ tấn công con người.
Những trường hợp này hầu hết để lại hậu quả nặng nề, thậm chí có thể nguy hiểm đến tính mạng.
Việc nuôi động vật hoang dã làm thú cưng đang trở nên phổ biến, nhưng không phải ai cũng hiểu rõ tập tính, tâm lý và nguy cơ từ những con vật này.
Điều này dẫn đến các trường hợp bị chính vật nuôi tấn công chủ hoặc người khác.
Bên cạnh đó, động vật hoang dã có thể mang nhiều mầm bệnh từ tự nhiên, đặc biệt trong dịch tiết, răng và móng.
Do đó khi bị động vật cào hoặc cắn, người dân không nên tự chăm sóc tại nhà mà cần đến các cơ sở y tế để được tư vấn hướng dẫn xử trí, chăm sóc vết thương và tiêm ngừa.
Thông tin vừa rồi cũng khép lại bản tin hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin chào.